Thúc đẩy thương mại điện tử ở nông thôn là một trong những chiến lược giúp xóa đói giảm nghèo.
Thủ tướng Lý Khắc Cường từng khẳng định chính phủ sẽ có nhiều chính sách hỗ trợ khuyến khích phát triển thương mại điện tử ở các vùng nông thôn.
Hàng tỷ nhân dân tệ được đầu tư cho đường xá, hệ thống hậu cần internet đến các vùng nông thôn.
Đến năm 2020, Trung Quốc kỳ vọng sẽ phát triển cơ sở hạ tầng đầy đủ cho thương mại điện tử ở 50% số vùng nông thôn đói nghèo trên cả nước.
Nắm bắt cơ hội này, những tên tuổi lớn trong ngành công nghệ thông tin của Trung Quốc và cả những doanh nghiệp start up đổ xô về thị trường nông thôn để giúp nông dân mở các cửa hàng trực tuyến.
Năm 2016, Alibaba đầu tư 1,6 tỷ đô la Mỹ để xây dựng hàng ngàn trung tâm dịch vụ kinh doanh trực tuyến Taobao tại khoảng 22.000 ngôi làng.
Những trung tâm này trang bị máy tính và nhân viên để giúp nông dân mở các cửa hàng trên Taobao và thực hiện các đơn hàng online. Năm.
Năm 2018, tập đoàn này chi thêm hơn 700 triệu đô la Mỹ tấn công thị trường nông thôn Trung Quốc.
Không chịu kém cạnh, đối thủ GD cũng mở các trung tâm tương tự tại 1.700 thị trấn và khu vực nhằm thúc đẩy thương mại điện tử ở các vùng quê.
Đầu năm nay, hãng thương mại điện tử lớn thứ hai Trung Quốc JD công bố kế hoạch đưa máy bay không người lái đến các khu vực nông thôn gồm các tỉnh Hắc Long Giang, Cát Lâm và Liêu Ninh.
Nhằm giúp nâng cao hiệu quả trong nông nghiệp và vận tải.
Dẫu vậy, nhiều thách thức vẫn còn tồn tại trong quá trình thực hiện chính sách thúc đẩy thương mại điện tử chống đói nghèo ở các vùng nông thôn của Trung Quốc.
Trước khi biết đến kinh doanh trực tuyến, tôi chìm ngập trong nợ nần.
Hồi đó mẹ tôi ốm nặng, việc chữa trị rất tốn kém, rồi còn khoản tiền tôi đã vay để đi học nữa.
Tôi đã cố gắng làm rất nhiều việc.
Nhưng chẳng việc nào thành công.
Chẳng có vốn mà cũng chẳng có nhiều mối quan hệ.
Nhiều lúc tôi cảm thấy bế tắc.
Xã Hồng Hồ, tỉnh Hồ Bắc, nơi anh Dương Kinh sinh ra, vốn nổi tiếng có nhiều đầm sen được trồng hữu cơ.
Thế nhưng sen ở đây không bán được nhiều, đa phần thu hoạch xong rồi lại để hỏng.
Khách hàng không nhiều người biết đến để mua, còn người nông dân thì không có cách nào mang sản phẩm của mình giới thiệu tới những nơi khác.
Từ khi chính quyền địa phương mở lớp đào tạo về kinh doanh.
Tôi đã mở thử một cửa hàng online.
Sau vài ngày, tôi đã có đơn đặt hàng đầu tiên.
Cảm giác lúc đó rất phấn khích.
Nó đã mở ra cho tôi một hướng đi mới để có tiền trang trải nợ nần và nuôi gia đình.
Giờ công ty của tôi đã có 20 người, chúng tôi nhận được khá nhiều đơn đặt hàng.
Mơ ước của tôi là có thể giới thiệu các sản phẩm từ cây sen của quê hương đi khắp Trung Quốc và thậm chí là ra cả thế giới.
Câu chuyện của anh Dương Kinh chỉ là một ví dụ trong rất nhiều trường hợp khởi nghiệp từ kinh doanh trực tuyến.
Câu chuyện của anh Vương Tiểu Nhị ở xã Yên Thái, tỉnh Sơn Đông thì lại khác.
Năm 2012, tôi làm công việc phát triển và bán phần mềm.
Quê tôi ở xã Yên Thái, tỉnh Sơn Đông.
Đó là một vùng trồng táo nổi tiếng.
Gia đình tôi cũng trồng táo, nhưng bố tôi không bán được nhiều sản phẩm của mình.
Từ đó tôi nảy ra ý định giúp bố tôi bán hàng trên mạng.
lượng khách hàng đến với chúng tôi ngày càng nhiều hơn

Còn muốn chúng tôi bán thêm nhiều loại hoa quả khác nữa của địa phương.
Giờ thì chúng tôi bán cả lê, cherry, xoài và bơ.
Nhờ thế mà thu nhập của gia đình đã được cải thiện rất nhiều.
Cũng từ đó, anh Vương Tiểu Nhị đã bỏ công việc ở thành phố để về quê tập trung vào việc kinh doanh thương mại trực tuyến nông sản của địa phương.
Hơn thế, anh còn giúp cho nhiều người ở quê thoát nghèo nhờ kinh doanh trực tuyến.
Ông Trương Quân Phú, năm 2 tuổi, làm nghề nông đã hơn nửa đời người.
Chỉ mới gần đây, ông mới được tiếp cận với máy tính và biết về internet, nhưng đã nhanh chóng làm quen với việc bán nông sản của mình trên mạng internet.
Người quản lý trang mạng đã giúp tôi bán được số khoai tây nhiều gấp 5 lần so với trước. Giá bán cũng tốt hơn trước.
Người dân quê tôi biết rất ít về Internet, chứ đừng nói gì đến thương mại điện tử.
Hơn nữa, việc thay đổi tư duy mua bán kiểu truyền thống cũng không đơn giản.
Người mua thì muốn được thử tận tay sản phẩm.
Còn người bán thì lo hàng chuyển đi rồi, không thu được tiền.
Đôi khi họ lại muốn có tiền ngay.
Thậm chí nhiều người còn không hiểu vì sao họ phải đóng gói sản phẩm cho cẩn thận hơn, đẹp mắt hơn.
Vì làm như vậy thì lại phát sinh chi phí.
Đồng quan điểm với anh Vương Tiểu Nhị, anh Châu Khải, một doanh nhân mới khởi nghiệp bằng thương mại điện tử cho rằng.
Việc lấy được lòng tin và tạo dựng thói quen mua sắm online cho người nông dân là vô cùng quan trọng.

Chỉ khi xây dựng được lòng tin giữa người bán.
Vào người mua thì các doanh nghiệp start up mới có thể lôi kéo nông dân thành những khách hàng sử dụng dịch vụ của họ.
Hơn nữa, việc phổ cập Internet cũng như cơ sở hạ tầng Internet ở các vùng quê không đồng đều.
Nhiều người muốn tìm hiểu cách thức mua bán mới online nhưng không có điều kiện máy móc để tìm hiểu.
Mặc dù các tên tuổi lớn trong ngành công nghệ thông tin của Trung Quốc như Alibaba hay JD đã tham gia thị trường thương mại điện tử nông thôn.
Nhưng điều này không có nghĩa.
Kinh doanh online tại các vùng quê.
Thực sự là một miếng bánh dễ sơi.
Người nông dân đổ xô kinh doanh nông sản theo hình thức thương mại điện tử.
Nhưng rồi họ cũng nhanh chóng nhận ra rằng kinh doanh online tại các vùng quê không hề đơn giản.
Đối với cả các công ty kinh doanh và người nông dân, vấn đề giá cả luôn là mối quan tâm hàng đầu.
Thực tế là việc mua nông sản online không hề rẻ khi nông dân muốn bán được giá.
Cộng thêm chi phí dịch vụ của các công ty kinh doanh trực tuyến và chi phí vận chuyển lưu kho.
Việc kinh doanh nông sản online ở vùng nông thôn sẽ phải cạnh tranh khốc liệt với các tiểu thương truyền thống.
Nếu không xây dựng được chuỗi cung ứng vững chắc thì rất dễ dẫn đến phá sản.
Những người nông dân chưa được chuẩn bị đầy đủ kỹ năng để bước vào cuộc chiến kỹ thuật số.
Nên việc họ dễ dàng trở thành con mồi cho những doanh nghiệp lớn là điều dễ hiểu.
Thêm một khó khăn khác nữa là vấn đề thiếu nhân lực nhân tài về công nghệ thông tin ở các vùng nông thôn.
Trong khoảng năm hai nghìn.
Đến 2019.
Số lao động nông thôn di cư lên thành phố ở Trung Quốc tăng 11,4% lên 281 triệu người.
Để lại khoảng trống nhân lực vô cùng lớn cho các vùng quê.
Thậm chí tình cảnh nhiều làng quê vắng bóng thanh niên, những đứa trẻ hàng năm mới được gặp bố mẹ là điều rất phổ biến.
Đây chính là thách thức lớn khi chính phủ đầu tư cơ sở hạ tầng.
Nhưng người nông dân không biết cách sử dụng chúng thế nào để kinh doanh trực tuyến.
Nhiều địa phương đã xây dựng những trụ sở kinh doanh trực tuyến hoành tráng nhưng bỏ không vì không tuyển được nhân lực.
Theo thống kê, đến năm 2016, Trung Quốc có khoảng 1.122 trung tâm thương mại điện tử và có đến 300 trung tâm ở trong tình trạng hoang sơ.
Tỷ lệ bỏ trống lên tới 40.
Thế nhưng mỗi ngày vẫn có hàng triệu nông dân Trung Quốc theo đuổi giấc mơ bán hàng trên mạng.
Nhiều người đổi đời và được hưởng vị ngọt, nhưng cũng không ít người nếm trải vị đắng của thương mại điện tử.
Với chiến lược chuyển đổi từ nền kinh tế phụ thuộc vào xuất khẩu sang nền kinh tế dựa vào tiêu dùng.
Ngành bán lẻ, đặc biệt là bán lẻ trực tuyến, đang nổi lên thành nhân tố chính giúp kinh tế Trung Quốc tăng trưởng.
Các nhà hoạch định chính sách tại Trung Quốc cho rằng tỷ lệ người mua sắm trực tuyến ở khu vực nông thôn vẫn còn rất thấp.
Không bằng 1/3 khu vực thành thị.
Và để kích thích tiêu dùng, không thể không tính đến các vùng nông thôn Trung Quốc.
Nơi chiếm tới phân nửa dân.
Số, tương đương gần 700 triệu người.
Vì vậy, đây vẫn là một thị trường khổng lồ đang chờ được khai phá.